Gia Lâm, Hà Nội. Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Gia Lâm đã phát hiện, kiểm tra đối tượng Lương Minh Hoàng, sinh năm 1997, ở xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Có hành vi vận chuyển hai bình khí N2O, tổng trọng lượng 30 kg.
Từ vụ việc trên, qua khai thác tại chỗ, đối tượng Lương Minh Hoàng khai nhận nơi đầu nguồn cất giấu, cung cấp bình khí bóng cười của Lưu Đình Đại.

Trước đó tại quận Hai Bà Trưng, lực lượng chức năng quận Hai Bà Trưng phát hiện cơ sở kinh doanh trên phố Tuệ Tĩnh, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, bán bóng cười cho khách sử dụng tại quán.
Qua đấu tranh khai thác, mở rộng vụ việc này, cơ quan công an đã làm rõ địa chỉ cung cấp bình khí cười cho cơ sở trên tại số nhà 6 ngõ 331 Trần Khát Chân, phường Thanh Nhàn.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng thu giữ 80 bình khí cười, chủ cơ sở không xuất trình được các giấy tờ liên quan.
Khi các quán bar, cơ sở kinh doanh có nhu cầu, địa chỉ này sẽ cho nhân viên vận chuyển bình khí đến tận nơi để giao cho khách.
Cho đến thời điểm hiện tại thì chúng ta cũng chưa đưa cái này vào để quản lý như cái chất ma túy. Và trên thực tế thì các nước trên thế giới cũng chưa có cái nước nào đưa vào.
Bởi vì hàm lượng nó thấp, nếu đưa cái chất này vào thì cũng lại phải đưa rất nhiều chất khác vào, cho nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Có nhiều lý do để bóng cười trở nên phổ biến, tràn lan trong giới trẻ. Đầu tiên là phải kể đến việc sử dụng bóng cười.
Nó tác động lên hệ thần kinh, gây ảo giác và khiến cho người sử dụng cảm thấy hưng phấn trong một thời gian nhất định.
Mặt khác, giá thành của nó ngày một hạ, phù hợp với túi tiền của đa số người trẻ. Và quan trọng hơn, việc sử dụng bóng cười không bị ngăn cấm như sử dụng các loại ma túy.
Việc chưa kịp thời đưa khí N2O vào danh mục chất gây nghiện.
Đã tạo tiền đề cho các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán bar thả sức sử dụng bóng cười để hút khách, nhất là giới trẻ. Thì thực ra thì để mà nói thì là thời gian gần đây thì cơ sở cũng không có bán bóng, nhưng mà sau sau một thời gian thì do lượng khách nó cũng đi giảm rất là nhiều, thì với cả hôm nay thì cơ sở mới mới bán được tầm hai hai hai hôm nay là vì là kiểu.
Đang bị vắng khách quá. Tổ công tác sẽ yêu cầu cơ sở kinh doanh dừng hoạt động, xuất trình các cái giấy tờ liên quan đến hoạt động của cơ sở, ví dụ như là giấy đăng ký kinh doanh, các giấy phép liên quan đến kinh doanh hóa chất và các cái hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của các cái loại hàng hóa mà kinh doanh.
Sau đó tiến hành lập biên bản tạm giữ, niêm phong.
Người sử dụng bóng cười ban đầu gây phấn khích, hưng phấn tạm thời, sau sẽ nhanh chóng ức chế thần kinh, ức chế tim mạch, loạn nhịp tim, ngưng thở, thở yếu, hôn mê, co giật. Dùng quá nhiều có thể dẫn tới tử vong.
Bệnh nhân nhập viện chủ yếu là những người trẻ, chỉ loanh quanh tuổi 20 và bệnh nhân thường nằm theo hai dạng.
Một là ngộ độc cấp tính và hai là do dùng nhiều lần gây tổn thương thần kinh não, tủy sống, có biểu hiện trầm cảm, mất trí nhớ, tê yếu cơ, liệt, tổn thương máu.
Điều tra về ma túy toàn cầu cho thấy khí N2O, tức bóng cười, xếp hạng thứ 14 trong các loại thuốc gây nghiện được sử dụng nhiều nhất trên toàn cầu.
Nó đứng trước cả ketamin.
Cái việc mà anh em vận chuyển, em chở những cái khí và bóng cười như này, nó là những cái hành vi mà vi phạm pháp luật không? Biết sao vẫn chở? Nhu cầu của giới trẻ hiện nay là muốn sử dụng bóng cười để vui chơi giải trí nên các cái cơ sở kinh doanh mặc dù đã bị lực lượng chức năng kiểm tra xử lý nhiều lần nhưng mà vì lợi nhuận quá cao nên là vẫn lén lút.
Cắn bóng cười là một biểu hiện của sự sành điệu thời thượng.
Bóng cười không chỉ tạo ra những cơn hưng phấn thần kinh.
Khiến người dùng có cảm giác đê mê, sảng khoái, nghe nhạc sẽ cảm thấy rõ hơn.
Phấn khích hơn, cười nghiêng ngả, không thể dừng và không thể kiểm soát.
Sự suy hại thì đã rõ, nhưng chế tài xử phạt cho những vi phạm khi tàng trữ.
Mua bán chất N2O chỉ dừng ở mức xử phạt hành chính.
Có lẽ đây chính là nguyên nhân khiến bóng cười trở thành một xu hướng phổ biến trong giới trẻ ngày nay.